Dùng một trong các loại thuốc như melatonin, valerian, Benaryl.
Các thuốc này không gây nghiện nhưng chỉ nên dùng ngắn hạn.
Thuốc ho giảm đờm nghẹt mũi.
Ho kèm theo nghẹt mũi tăng đờm là một triệu chứng rất khó chịu.
Trong đại dịch COVID-19, đây có thể là những triệu chứng đầu tiên.
Cần phải được điều trị ngay lập tức để giảm thiểu các tổn thương vùng hô hấp.
Guaifenesin trị ho bằng cách giảm đờm trong thanh quản, giảm khó chịu và giảm ho.
Trong khi dextromethorphan ức chế phản xạ ho.
Kết hợp Dextro và Guaifenesin chữa ho giảm đờm khá hiệu quả.
Dùng thuốc dị ứng như loratadine có thể giảm ho nếu ho do dị ứng.
Nếu nghẹt mũi có thể dùng thuốc xịt fluticasone hay oxymetazoline.
Có thể dùng thuốc pseudoephedrine để cải thiện.
Lưu ý là không nên dùng thuốc xịt mũi quá lâu do có thể gây nghẹt mũi trở lại nặng hơn.
Cần tập các bài tập hít thở để tăng không khí đường mũi.
Thuốc nhỏ mắt.
Các bệnh về mắt như ngứa mắt, đỏ mắt do dị ứng.
Viêm nhiễm vi khuẩn, virus gây khô mắt sẽ làm mắt rất khó chịu.
Nhất là khi làm việc bằng máy tính nhiều.
Vì vậy cần có sẵn trong nhà lọ nước mắt nhân tạo giúp đôi mắt dịu hơn.
Thuốc nhỏ mắt dị ứng chứa ketotifen mufari.
Dùng điều trị tình trạng đỏ mắt, ngứa mắt hay viêm sưng mắt.
Nên đi khám mắt ngay khi có triệu chứng về mắt không giảm hoặc tệ hơn.
Lưu ý sử dụng thuốc an toàn.
Những thuốc này tuy mua không cần kê đơn.
Nhưng vẫn có thể có tác dụng phụ nguy hiểm khi uống quá liều hay uống liên tục lâu ngày.
Ngoài ra, những loại thuốc này có thể tương tác với các loại thuốc khác mà bạn đang uống.
Ảnh hưởng đến hiệu quả và tăng tác dụng phụ nguy hiểm.
Cách tốt nhất là chỉ nên uống các loại thuốc này trong thời gian ngắn.
Nếu tình trạng bệnh không giảm thì nên tìm cách gặp bác sĩ ngay.
Nếu có những triệu chứng nguy hiểm cần liên hệ với y tế ngay lập tức.
Khi dịch Covid-19 bất ngờ bùng phát.
Nhiều gia đình nằm trong vùng giãn cách không kịp chuẩn bị một số thuốc, dụng cụ y tế thiết yếu.
Nếu không may trong nhà có người ốm, đặc biệt là trẻ em, sẽ không có thuốc để dùng ngay.
Dưới đây là các loại thuốc cần có sẵn để dự phòng.
Sáu loại thuốc thiết yếu rất cần chuẩn bị.
Trước tiên, mỗi gia đình có trẻ nhỏ cần có số điện thoại, Zalo, Facebook của một số bác sĩ nhi thân thiết.
Hoặc được công khai trên mạng, khi cần có thể gọi điện hoặc nhắn tin.
Đầu tiên là thuốc hạ sốt.
Có hai loại chính là paracetamol và ibuprofen.
Ở trẻ em nên chọn dạng dùng thích hợp như gói bột pha dung dịch uống, siro, viên uống, viên đặt hậu môn.
Và chọn hàm lượng phù hợp dùng cho trẻ.
Lưu ý đây là hai loại thuốc chính.
Dù là tên thương hiệu gì thì hiệu quả cũng tương đương nhau.
Do đó, tại hiệu thuốc gần nhà có loại nào thì mua loại đó, miễn là phù hợp và dễ sử dụng với trẻ em.
Không nhất thiết phải bỏ tiền triệu ra mua thuốc tên thương hiệu.
Thứ hai là men vi sinh.
Men vi sinh cũng có rất nhiều sản phẩm thường dùng để phòng khi bé bị tiêu chảy.
Thứ ba là thuốc long đờm.
Thường dùng cho bé bị ho đờm nên dự trữ trong tủ thuốc để dự phòng.
Thứ tư là nước muối sinh lý, nước muối biển.
Đây là sản phẩm vệ sinh mũi thông thường.
Có loại đóng chai, lọ, chai xịt thường được dùng cho các bé viêm mũi.
Có thể mua một trong các loại nước xịt mũi trên để dự phòng khi bé bị viêm mũi hoặc sổ mũi.
Thứ năm là bù nước điện giải.
Oresol Hydrate, gói bột hoặc lọ pha sẵn là hai loại sản phẩm bù nước điện giải thông dụng nhất hiện nay.
Thuốc được dùng cho bé khi bị tiêu chảy hoặc sốt cao liên tục kéo dài dẫn đến mất nước, mất điện giải nhiều.
Lưu ý không mua loại nước uống điện giải thể thao về dùng, kể cả là để dành cho người lớn khi bị mất nước.
Thứ sáu là bông, băng gạc, cồn, povidone sát khuẩn.
Là các sản phẩm luôn phải có sẵn trong nhà, dùng cho bé chơi nghịch không may té ngã bị trầy xước, có vết thương.
Ngoài các loại thuốc thì trong nhà cần phải chuẩn bị ít nhất một nhiệt kế, loại thủy ngân hay điện tử đều được, tùy điều kiện mỗi gia đình.
Cả hai loại nhiệt kế này đều cho kết quả chính xác như nhau.
Nhiệt kế thủy ngân có giá thành rẻ, khó sử dụng.
Nếu trẻ không hợp tác, nếu không may bị vỡ, thủy ngân chảy ra ngoài có thể không an toàn.
Nhiệt kế điện tử thì an toàn, đo nhiệt độ dễ, nhanh nhưng giá thành lại đắt.
Sáu loại thuốc nên có thêm.
Dưới đây là danh sách thuốc mà phụ huynh nên chuẩn bị nếu trước đây bé hay bị ốm.
Tuy nhiên, việc chuẩn bị thuốc là để dự phòng khi gia đình thuộc khu vực giãn cách, phong tỏa, việc đi ra hiệu thuốc mua thuốc khó khăn.
Nhưng tuyệt đối không tự ý sử dụng và phải gọi điện thoại cho bác sĩ để được tư vấn về bệnh và hướng dẫn sử dụng thuốc.
Đầu tiên là kháng sinh, có thể chuẩn bị một trong các loại thuốc kháng sinh được dùng trong trường hợp trẻ bị nhiễm khuẩn theo tư vấn của bác sĩ.
Thứ hai, thuốc nhỏ xịt mũi co mạch. Các loại thuốc này cũng nên chuẩn bị sẵn để dự phòng phải dùng khi trẻ bị ngạt mũi quá, không thở bằng mũi được khi đã dùng các biện pháp khác như là vệ sinh mũi bằng nước muối sinh lý, nước muối biển, vân vân.
Thứ ba, dự phòng thuốc điều trị hen, thở khò khè. Đối với trẻ bị hen, cần chuẩn bị máy khí dung, thuốc khí dung, sẵn sàng khi không may bé lên cơn hen, khò khè, thở rít.
Thứ tư là vitamin C, vitamin tổng hợp. Các vitamin này dùng cho bé thiếu hụt vi chất, ốm đau kéo dài, không bổ sung được bằng thức ăn.
Thứ năm là thuốc bôi ngoài da, cần chuẩn bị một số thuốc bôi ngoài da dùng cho trẻ bị viêm da mủ, chốc, hâm nặng. Cần lưu ý phụ huynh không mua loại không có corticoid, trong trường hợp dùng thuốc có corticoid cần hỏi ý kiến của bác sĩ.
Thứ sáu là thuốc chống dị ứng, cần chuẩn bị một trong số các thuốc chống dị ứng, nhất là đối với bé có tiền sử bị dị ứng.
Thưa quý vị, trước diễn biến dịch bệnh phức tạp như hiện nay, mỗi người chúng ta hãy nghiêm túc thực hiện 5K, chỉ ra ngoài nếu thật sự cần thiết và chuẩn bị sẵn sàng cho mọi tình huống có thể xảy ra.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp quý vị vào những tin tức tiếp theo.